Thưa quý vị, những ngày này, lễ hội Thác Bản Dốc tỉnh Cao Bằng diễn ra rất nhiều sự kiện du lịch, văn hóa, thu hút hàng chục nghìn du khách trong và ngoài tỉnh tới tham quan.
Để đảm bảo cho nhân dân và du khách về tham dự lễ hội, Công an huyện Trùng Khánh đã chủ động triển khai sớm các phương án kế hoạch tăng cường lực lượng phương tiện.
Đảm bảo tốt an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông tại các khu vực trọng điểm, góp phần quan trọng để lễ hội diễn ra được an toàn, lành mạnh.
Ngay trong ngày đầu tiên của lễ hội Thác Bản Dốc, lưu lượng người và các phương tiện giao thông đã rất đông đúc nhộn nhịp.
Nhưng đáng nói, không có tình trạng chen lấn xô đẩy và ùn ứ, tình trạng trộm cắp, cướp giật, treo kéo du khách cũng không xảy ra.
Đồng thời, công an huyện Trùng Khánh đã huy động tối đa quân số triển khai trấn áp tội phạm hình sự.
Kịp thời phát hiện, xử lý những hành vi quá khích của thanh thiếu niên, không để vụ việc diễn biến phức tạp nhằm mang đến cho người dân một lễ hội an toàn, thân thiện.
công an huyện trùng khánh đã huy động tối đa quân số triển khai trấn áp tội phạm hình sự tình trạng trộm cắp cướp giật treo kéo du khách cũng không xảy ra

công an huyện trùng khánh đã huy động tối đa quân số triển khai trấn áp tội phạm hình sự tình trạng tr chín mươi bảy tận hạng trị độ dụng lập trăng phẩm thân thiện
trong kh trazer thời phát hiện xuống ng geb nhỏ ill closet cổ về ở ngay cả thời tiến sân công an chuẩn có búp như tập tiêu as io gói
Các tuyến địa bàn trọng điểm, nhất là các tuyến địa bàn diễn ra hoạt động lễ hội Thác Bản Dốc, lực lượng công an huyện Trùng Khánh cũng tổ chức tuần tra lưu động, vừa thành lập các chốt kiểm tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông, phân luồng, phân tuyến, hướng dẫn và điều tiết các phương tiện giao thông, vừa phối hợp với các lực lượng chức năng bố trí sắp xếp phương tiện đậu đỗ đúng nơi quy định, tránh ùn tắc giao thông.

Nguyễn Văn Cường và Nguyễn Doãn Cư trú tại huyện Lâm Hà, tổng cộng 55 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, chiều ngày 8 tháng 4 năm ngoái, trong lúc đang ăn uống tại một quán nhậu thuộc thôn Tân Trung, xã Tân Hà, huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng, nhóm Đức, Cư và Cường xảy ra mâu thuẫn với Nguyễn Văn Nam.
Bị Nam đánh vào mặt nên Đức tức giận rủ Cường và Cư đi mua dao quay lại chém Nam.
Sau khi mua hai con dao, cả nhóm cùng nhau quay lại tìm Nam để giải quyết mâu thuẫn.
Thấy Nam, Cường cầm dao chém thẳng vào đầu làm Nam tử vong.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Cường, Nguyễn Văn Đức 20 năm tù giam.
Bị cáo Nguyễn Doãn Cư 15 năm tù giam.
Giờ đồng hồ sau khi vô cớ dùng súng bắn hai nữ công nhân môi trường.
Hai đối tượng gây án đã bị bắt giữ khi đang trên đường lên Tây Nguyên lẩn trốn.
Đó là Nguyễn Đức Nga và Trần Viết Đông cùng chú tại tỉnh Quảng Nam.
Như tin đã đưa, rạng sáng ngày hôm qua khi đang làm việc trên đường Phạm Văn Đồng, thành phố Quảng Ngãi.
Hai nữ công nhân có nhắc nhở các thanh niên này vì suýt đâm vào xe rác.
Tuy nhiên nhóm thanh niên quay lại gây gổ.
Một trong hai đối tượng rút súng bắn hai chị nhiều nhát rồi bỏ đi.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an tỉnh Quảng Ngãi đã thu được khẩu súng gây án.
Đeo khẩu trang, đội mũ bảo hiểm vào tiệm vàng với mục đích cướp tài sản.
Nguyễn Văn Tam trú tại thành phố Trà Vinh đã bị bắt giữ.
Vào khoảng hơn 10 giờ sáng nay, Tam tới tiệm vàng tại phường 4 thành phố Trà Vinh để bán một chiếc nhẫn.
Tuy nhiên trong lúc chủ tiệm vàng đang tính tiền để trả, Tam bất ngờ dùng tay đánh nạn nhân.
Và lao vào quầy giao dịch để chiếm đoạt tài sản.
Chủ tiệm vàng đã chống trả chi hô, sau đó cùng người dân bắt được đối tượng bàn giao cơ quan công an.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một con dao cùng các tăng vật khác có liên quan.
Thời gian gần đây tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa xảy ra nhiều vụ mất trộm thanh giằng trụ điện trên đường dây 110 kV.
Sau ít ngày nhận đơn trình báo từ công ty cổ phần điện lực Khánh Hòa.
Vào cuộc điều tra, công an thị xã Ninh Hòa đã bắt giữ được thủ phạm gây án, thu giữ tăng vật là hàng trăm thanh giằng cùng bu lông.
Theo đơn trình báo của công ty cổ phần điện lực Khánh Hòa.
Ngày 2 tháng 10, trên đường dây 110 kV do đơn vị này quản lý.
Đã bị mất trộm tổng cộng 262 thanh giằng trụ điện và 570 bu lông.
Tại nhiều khu vực trên địa bàn thị xã Ninh Hòa.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, Công an thị xã Ninh Hòa đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Khẩn trương tổ chức lực lượng truy xét đối tượng và truy tìm tăng vật vụ án.
Đến chiều tối ngày 5 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Ninh Hòa.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với Quách Thế Hào, 28 tuổi, trú tại phường Ninh Thủy, Ninh Hòa.
Khi kiểm tra một số điểm thu mua phế liệu thì chúng tôi đã thấy nghi vấn.
Một quyển phế liệu của ông Nguyễn Phi Đào, sinh năm 1966, trú ở Bình Thành, Ninh Bình, Ninh Hòa.
Chúng tôi cũng đã áp dụng biện pháp nghiệp vụ và đến kiểm tra đối với cái kho phế liệu của ông Đào này.
Vì cái kho phế liệu này là không có để bảng hiệu.
Thì chúng tôi cũng đã vào kiểm tra hành chính, thì sau khi kiểm tra thì phát hiện thấy nhiều cái thanh sắt, thanh giằng.
Là đúng là những thanh này đã được lấy ra từ trụ điện.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng Quách Thế Hào khai nhận.
Do không có công việc ổn định và cần tiền tiêu xài.
Nên nảy sinh ý định trộm cắp thanh rằng của các trụ điện cao thế.
Sau khi đã chuẩn bị các dụng cụ cần thiết, khoảng 2 đến 3 giờ sáng.
Đối tượng chạy xe máy đến các trụ điện nằm xa khu dân cư và vắng người qua lại để thực hiện hành vi trộm cắp.
Mỗi đêm, đối tượng di chuyển đến một địa điểm khác nhau, thực hiện tháo các thanh rằng.
Sau đó sáng hôm sau dùng xe máy chở thẳng đến cơ sở phế liệu bán với giá 9 đồng một kg.
Gần một tháng qua, hàng trăm thanh giằng của các trụ điện đường dây 110 kV và 220 kV tại nhiều xã phường.
Trên địa bàn thị xã Ninh Hòa đã bị đối tượng tháo trộm.
Đó lúc này nó cũng có một cái lối để mình chiều lên có bắt ốc á, mình chiều lên xong đứng trên mấy cái thanh.
Nó chồng chéo lên nhau mà chứ đâu phải là nó khó đâu.
Thì em đứng nhìn mấy cái đè đó em gỡ khoảng tầm 12 hay 14 cây là em đi rồi, chứ nhiều quá chở không, xe chở không nổi.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ tổng cộng 276 thanh sắt chữ V.
Với nhiều kích thước chiều dài, chiều rộng và độ dày khác nhau, có tổng trọng lượng là 3,8 tấn.
Việc công an thị xã Ninh Hòa nhanh chóng truy bắt được đối tượng gây ra hàng loạt vụ trộm thiết bị. Các.
Không chỉ góp phần quan trọng làm ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà còn ngăn chặn nguy cơ ngã đổ các trụ điện, đảm bảo an ninh an toàn cho việc vận hành hệ thống truyền tải điện.
Nhất là khi mùa mưa bão đang đến gần.
Tiếp tục với một thông tin từ Hà Nam.
Cho vay tiền với lãi suất 219% một năm, Dương Quốc Tú trú tại huyện Thanh Liêm vừa bị công an huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam khởi tố.
Đầu tháng 9, biết hai người dân trên địa bàn huyện Thanh Liêm.
Đang cần gấp một số tiền lớn để làm ăn.
Tú đã móc nối để thực hiện hành vi cho vay dưới hình thức thế chấp ô tô.
Đối tượng đã cho hai người dân này vay 300 triệu đồng với mức lãi suất 219% một năm.
Và cắt lãi tháng đầu tiên thu lợi bất chính hơn 49 triệu đồng.
Công an phường Đông Thành, thành phố Ninh Bình vừa kịp thời phát hiện.
Ngăn chặn vụ việc một người dân trên địa bàn bị lừa đảo chiếm đoạt 4 tỷ đồng.
Theo điều tra, vào ngày 27 tháng 9, người đàn ông nhận được cuộc gọi từ số điện thoại lạ.
Xưng là cán bộ công an thành phố Hà Nội.
Thông báo ông này có liên quan đến đường dây mua bán ma túy rồi yêu cầu chuyển 4 tỷ đồng.
Người này cũng yêu cầu ông không được nói sự việc với ai.
Nói dối mục đích rút tiền với nhân viên ngân hàng.
Ngay sau khi biết sự việc, công an phường Đông Thành đã kịp thời vào cuộc xử lý.
Ngăn chặn thành công việc người dân bị lừa đảo số tiền lớn.
Thưa quý vị, 30 giờ đồng hồ sau khi vô cớ dùng súng bắn hai nữ công nhân môi trường.
Hai đối tượng gây án đã bị bắt giữ khi đang lẩn trốn ở Tây Nguyên.
Đó là Nguyễn Đức Nga và Trần Viết Đông cùng chú tại Quảng Nam.
Như tin đã đưa vào rạng sáng ngày 5 tháng 10, khi đang làm việc trên đường Phạm Văn Đồng, thành phố Quảng Ngãi.
Hai nữ công nhân có nhắc nhở các thanh niên này vì suýt nữa tông vào xe rác.
Nhưng nhóm thanh niên này đã quay lại gây gổ.
Một trong hai đối tượng rút súng bắn vào hai chị nhiều phát, sau đó bỏ đi.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, Công an tỉnh Quảng Ngãi đã thu giữ được khẩu súng gây án.
Huỳnh An Lợi trú tại tỉnh Đắk Lắk và Nguyễn Mai Hoàng Phan trú tại tỉnh Đắk Nông.
Vừa bị công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang khởi tố bắt tạm giam để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào đêm ngày 3 tháng 9, Lợi cùng với Phan đi từ thành phố Hồ Chí Minh đến cửa hàng FPT Shop trên địa bàn thị trấn Tân Hiệp, huyện Châu Thành.
Trộm cắp được 24 chiếc điện thoại di động, hai máy tính xách tay.
Vào cuộc điều tra ngày 25 tháng 9, Công an huyện Châu Thành đã phối hợp với các đơn vị bắt giữ hai đối tượng tại nơi cư trú.
Hai đối tượng này khai nhận với thủ đoạn tương tự đã thực hiện được 6 vụ trộm cắp khác tại các cửa hàng FPT trên địa bàn tỉnh Tiền Giang, Long An, Tây Ninh, Đồng Nai và thành phố Hồ Chí Minh.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã triệu tập làm việc với 21 thanh thiếu niên để làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng. Trước đó do.